Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng gỗ nằm bên quốc lộ 50 thuộc địa phận xã Đa Phước, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng mười giờ cùng ngày, nhiều công nhân đang làm việc tại xưởng gỗ có diện tích khoảng 700 m hai bên quốc lộ 50.
Tháo chạy vì một đám cháy bất ngờ bùng phát bên trong.
Đám cháy lan nhanh, bùng lên thành cột khói lớn, lan rộng khắp khu xưởng chế biến đồ gỗ gia dụng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp hcm đã huy động 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 60 phút, đám cháy được khống chế, tuy nhiên khói vẫn bốc lên nghi ngút.
Do vậy đến 13 giờ cùng ngày, lực lượng chữa cháy vẫn tiếp tục phun nước để làm mát hiện trường.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng điều tra.